Trước đó, Công an thành phố Tam Kỳ đã nhận được trình báo của người dân về việc mất trộm xe máy tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Nam và Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Tam Kỳ xác định Quý là đối tượng thực hiện các vụ trộm trên.
Vào ngày 19 tháng 2, khi Quý đang ở phòng trọ tại xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành thì đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Quý khai nhận từ tháng 11 năm 2019 cho đến đầu năm 2020 đã thực hiện trót lọt 6 vụ trộm cắp xe máy tại huyện Núi Thành và thành phố Tam Kỳ.
Những xe máy trộm được, đối tượng Quý dùng biển số giả gắn lên rồi giao bán mỗi chiếc từ 10 đến 20 triệu đồng.
Trước đó, Quý cũng đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vừa ra tù đầu năm 2019 thì nay lại tiếp tục phạm tội.
Dựng lên màn kịch là hỏi đường, nhóm đối tượng gồm nam và nữ tại huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An đã lợi dụng sự lơ là của người dân đi đường để thực hiện hàng chục vụ cướp giật đồ trang sức.
Qua một thời gian nỗ lực điều tra để nhằm lập lại an ninh trật tự, công an huyện Yên Thành đã bắt gọn được 3 đối tượng, thu giữ nhiều vật chứng có liên quan.
Vào khoảng thời gian đầu năm 2020, trên địa bàn huyện Yên Thành liên tiếp xảy ra các vụ cướp giật trang sức, bị hại thường là phụ nữ đang đi bộ trên đường.
Trước tình hình đó, công an huyện đã xác lập chuyên án để đấu tranh. Thì qua quá trình chúng tôi tập trung rà soát xác minh thì thấy nổi lên 3 đối tượng. Nhưng mà một cái điều đáng lưu ý ở đây là chúng tôi rất là băn khoăn là cái đối tượng nữ, là đối tượng Nguyễn Thị Hường.
trước tình hình đó công an huyện đã xác lập chuyên án để đấu tranh
Sau khi chúng tôi rà soát thì chúng tôi xác lập chuyên án là 020G tập trung để đấu tranh và rà soát thì ba đối tượng này đều là đối tượng nghiện ma túy trên địa bàn. Sau một thời gian theo dõi, củng cố các chứng cứ, tài liệu, ban chuyên án đã dựng lên được một nhóm đối tượng gồm hai nam, một nữ.
Đáng nói, đối tượng nữ chính là đối tượng cầm đầu, chỉ đạo và trực tiếp tham gia vào các vụ cướp giật.
Đối tượng được xác định là Nguyễn Bá Dũng, sinh năm 1996, Lê Văn Đức, sinh năm 2001 và Nguyễn Thị Hường, sinh năm 1988, cùng chú tại huyện Yên Thành.
Cả ba đối tượng đều là những con nghiện và đã có tiền án về tội trộm cắp và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngày 24 tháng 2 năm 2020, nhận định thời cơ chín muồi, ban chuyên án quyết định phá án, truy bắt các đối tượng khi các đối tượng đang ở địa bàn giáp danh giữa hai huyện Yên Thành và Đô Lương để chuẩn bị lẩn trốn vào miền Nam.
Trong quá trình truy bắt, các đối tượng đã chống đối quyết liệt, đâm thẳng xe vào tổ công tác để hòng trốn thoát.
Nhưng với những phương án kỹ lưỡng, tổ công tác đã bắt gọn nhóm đối tượng, di lý về trụ sở.
các đối tượng đã chống đối quyết liệt đâm thẳng xe vào tổ công tác để hòng trốn thoát